Nhân kỷ niệm 80 năm ngày truyền thống ngành tổ chức xây dựng Đảng 14 tháng 10.
Hôm nay tại thôn Tân Lập, xã Tân Trào, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Ban Tổ chức Trung ương phối hợp với tỉnh ủy Tuyên Quang đã tổ chức lễ bàn giao công trình cải tạo.
Nâng cấp nhà bia kỷ niệm nơi làm việc của Ban Tổ chức Trung ương cho Bảo tàng tỉnh Tuyên Quang.
Dự buổi lễ có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tổ chức Trung ương, lãnh đạo Ban Tổ chức Trung ương, lãnh đạo tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Tuyên Quang.
Trong kháng chiến chống thực dân Pháp giai đoạn 1949-1953, Ban Tổ chức Trung ương đã ở và làm việc.
Tại thôn Tân Lập, xã Tân Trào, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Tại đây, dưới sự lãnh đạo của Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh, công tác tổ chức xây dựng Đảng.
Đã đạt được những thành tựu to lớn, góp phần vào sự lãnh đạo của Đảng, nhân tố hàng đầu.
Quyết định thắng lợi sự nghiệp kháng chiến kiến quốc.
Nhân dịp này, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Công thương Việt Nam cũng đã trao hỗ trợ 2,5 tỷ đồng.
Làm nhà ở cho hộ nghèo, gia đình chính sách trên địa bàn tỉnh.